Đoàn công tác của Chính phủ do Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình dẫn đầu đã đến thăm, tặng quà và động viên nhiều hộ ngư dân tại huyện Bố Trạch và thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cùng đoàn đến thăm và tặng quà cho ba hộ ngư dân tại xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch và hai hộ ngư dân xã Quang Phú, thành phố Đồng Hới.
Tại đây, đồng chí Trương Hòa Bình đã ân cần thăm hỏi và vui mừng với những kết quả đạt được của bà con sau sự cố môi trường, đồng thời đánh giá cao tinh thần đoàn kết vượt khó của người dân vùng biển tỉnh Quảng Trị cùng với cấp ủy chính quyền các cấp vượt qua khó khăn để ổn định cuộc sống.
Phó Thủ tướng Thường trực gợi ý động viên ngư dân chuyển đổi nghề nghiệp theo hướng đóng tàu công suất lớn để vươn khơi, tuân thủ các quy định của nhà nước trong quá trình sản xuất trên biển.
Về các kiến nghị của ngư dân, đồng chí Trương Hòa Bình đã giao cho đại diện lãnh đạo các bộ ngành và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình tiếp thu tổng hợp trên cơ sở đó để có biện pháp hỗ trợ giúp đỡ ngư dân yên tâm bám biển sản xuất để làm giàu cho gia đình, xã hội và góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.